Theo thống kê của Tổng cục Lâm nghiệp, nước ta có hơn 10 triệu hecta đất bị suy thoái, sa mạc hóa, chiếm đến 31% diện tích của nước ta.
Điều này gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của hơn 20 triệu người dân nông thôn, chủ yếu sống dựa vào nông nghiệp.
Diện tích đất suy thoái hiện nay nằm chủ yếu trên diện tích đất nông nghiệp lên tới 846.000 hectare.
Bên cạnh đó, diện tích đất suy thoái do ngập nước gây nên là 135.000 hecta, đất lâm nghiệp bị suy thoái là hơn 125.000 hecta và khu vực dân cư là gần 150.000 hecta.
Tác động thì nó cũng rất là lớn và thể hiện ở trên nhiều phương diện, làm mất đi diện tích, làm suy giảm năng suất.
Nó cũng gây ra những hiện tượng như là xói mòn hay là sạt lở hay là khô hạn.
Từ đó mà dẫn đến là làm giảm cái hiệu quả kinh tế sử dụng đất.
Chính vì vậy, tại hội thảo phát triển lâm nghiệp bền vững, giải pháp căn bản chống sa mạc hóa và suy thoái đất ở Việt Nam được tổ chức tại Hà Nội.
Nhiều giải pháp ngăn chặn suy thoái đất đã được đề xuất.
Trong đó tập trung vào giải pháp khuyến lâm, phát triển khoa học công nghệ và kêu gọi đầu tư từ quốc tế.
Từ đó tạo sinh kế bền vững cho người dân, bảo đảm an ninh quốc phòng và phát triển kinh tế xã hội.